Tuy nhiên lại thêm một sự lo lắng nữa khi mà máy bay tuần thám CASA 8983 xuất phát đi làm nhiệm vụ tìm kiếm máy bay Su lại mất tích vào trưa ngày hôm qua 12 giờ 30.
Và trong đêm ngày 16 tháng 6, các lực lượng quân đội gồm Hải quân, Cảnh sát biển, Biên phòng, Không quân cùng lực lượng cứu hộ cứu nạn quân y và toàn bộ tàu thuyền của ngư dân đánh cá trên biển khu vực Vịnh Bắc Bộ đã được huy động cao nhất để tìm kiếm máy bay CASA 212 và phi công máy bay gặp nạn vào ngày 14 tháng 6.
Thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được cho tới lúc này là trong quá trình tìm kiếm, Cảnh sát biển Việt Nam và các lực lượng đã tìm được một số mảnh vỡ nghi là của máy bay CASA 212 số hiệu 8983, khu vực phía tây Nam Bạch Long Vĩ, gần đường phân định Vịnh Bắc Bộ.
Hiện các lực lượng chức năng đang tăng cường nỗ lực để sớm đưa ra nhận định về những khả năng xảy ra đối với chiếc máy bay CASA 212, tập trung cao nhất để tìm kiếm 9 nhân viên phi hành đoàn trên máy bay CASA 212 và phi công Trần Quang Khải của máy bay Su-30 MK2.
Ngay trước thời điểm tín hiệu mất tích trên màn hình radar, máy bay CASA 212 đã gửi một thông báo về việc phát hiện vật thể giống như thuyền phao trên mặt biển. Tổ lái CASA đã hạ độ cao và lượn vòng xuống với nỗ lực tiếp cận vật thể này.
Ủy ban tìm kiếm cứu nạn quốc gia cho biết máy bay CSA 212 số hiệu 8983 mất liên lạc vào lúc 12 giờ 30 phút ngày 16 tháng 6, cách tây nam đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng khoảng 44 hải lý.